Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau gần một tuần tiến hành điều tra truy xét với sự giúp đỡ tích cực của các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã bắt giữ được hung thủ gây ra vụ giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 5 vừa qua tại thôn Quang Dù, xã Đức Bình Tây, huyện Sông Hinh.
Khi đối tượng bỏ trốn cách khỏi địa điểm gây án gần 1.500 km.
Vào chiều ngày 11 tháng 5, gần khu vực đập thủy điện sông Ba Hạ.
Người dân phát hiện một thanh niên nằm bất tỉnh bên đường, vùng đầu nhiều vết bị thương.
Nên nhanh chóng đã đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu và báo tin cho cơ quan công an.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc và xác định nạn nhân là anh Nguyễn Anh Vũ.
Sinh năm 1999, trú tại xã Sơn Phước, huyện Sơn Hòa.
Anh Vũ hiện đang học sửa xe máy trên địa bàn.
Khi rời khỏi gara, anh Vũ có sử dụng xe máy và nói là đi chở khách.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Công an tỉnh Phú Yên đã nhanh chóng điều tra và xác định hung thủ gây án là Phan Ái Dương.
Một giờ sáng ngày 17 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ được Dương khi đối tượng đang bỏ trốn tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an, Dương đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình nhằm mục đích để có tiền đưa người yêu trả nợ.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Phú Yên đã thu hồi được chiếc xe mô tô cùng một số vật chứng liên quan đến vụ án.
Với các tội danh là giết người và tàng trữ sử dụng trái phép.
Vũ khí quân dụng, các bị cáo Nguyễn Sĩ Đạt sinh năm 1970 trú tại Hà Nam, Lê Việt Hoàn sinh năm 1981 trú tại Nam Định.
Và Lê Thái Duy sinh năm 1988 trú tại Lào Cai đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm tại Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Lê Hữu Trí, chú ở tổ dân phố Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Vào khoảng tháng 5 năm 2016, Đạt đã thuê Hoàn giết anh Trí.
Với giá là 500 triệu đồng.
Cả hai thống nhất mua điện thoại và sim khác để trao đổi liên lạc và thông báo thời gian để giết anh Trí.
Sau đó Hoàn rủ Duy cùng tham gia.
Vào ngày 4 tháng 7 năm 2016, khi anh Trí đến miếu thần Bảo Lộc, Đạt đã dùng điện thoại di động thông báo cho Hoàn.
Nhận được thông tin, Duy điều khiển xe máy chở Hoàn đến chờ sẵn tại cổng miếu.
Khi anh Trí đi ra, Hoàn đi theo sau dùng súng K54 bắn 6 phát vào người anh Trí khiến nạn nhân tử vong.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ hồ sơ.
Vụ án và kết quả xét hỏi tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử quyết định giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Sĩ Đạt tử hình về tội giết người.
Lê Việt Hoàn tử hình về tội giết người.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Lê Thái Duy 20 năm tù về tội giết người và tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Một vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn vừa được lực lượng chức năng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Vào lúc 23 giờ đêm qua, Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30 F 10669 có biểu hiện nghi vấn.
Ngay khi phát hiện cơ quan chức năng, đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Định lấy súng để tấn công tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an thu được trên xe ô tô.
Mười bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Luật trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khai nhận trở thuê số ma túy trên cho một đối tượng ở thành phố Sơn La.
Vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ với tiền công là 50 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Còn tại Hòa Bình vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tổ công tác tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 2 giờ 32 phút rạng sáng.
Tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông tại km 101+400 quốc lộ 6 Tân Lạc Hòa Bình.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 27C 03948 chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe nhưng lái xe không chấp hành và bỏ chạy theo hướng Sơn La Hà Nội.
Thấy dấu hiệu bất thường.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi, yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lái xe đã rút dao chống trả lực lượng chức năng và định tăng ga bỏ chạy.
Tuy nhiên đối tượng đã bị khống chế ngay sau đó.
Lợi dụng trời tối, đối tượng nữ ngồi tại ghế phụ đã mở cửa xe bỏ chạy.
Kiểm tra xe, lực lượng công an thu giữ 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Lò Văn Thư, 40 tuổi, trú tại xã Nà Tàu, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Còn đối tượng nữ đã bỏ chạy tên là Lò Thị Hồng, 36 tuổi, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án và đánh sập đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức lô đề quy mô lớn ở huyện miền núi Nam Đông, thu giữ số tiền gần 1 tỷ đồng.
Vào tối qua, hàng chục cán bộ chiến sĩ chia thành 7 tổ công tác đã đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc này.
Gồm Nguyễn Văn Thịnh, Hoàng Đại Thắng, Nguyễn Đình Cường, Nguyễn Xuân Phước, Phan Thị Thủy, Nguyễn Thị Quế Tiên, Nguyễn Văn Huy.
Tất cả đều trú tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tăng vật thu giữ hơn 900 triệu đồng và nhiều giấy tờ tài sản là công cụ phương tiện dùng để đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Đưa những thông tin không chính xác và chưa được kiểm chứng lên Facebook cá nhân theo ý kiến chủ quan của mình.
Có thể sẽ gây nhiễu loạn thông tin, ảnh hưởng đến uy tín danh dự cá nhân, kinh tế của người khác.
Thậm chí là gây hoang mang, ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh trật tự sinh hoạt của rất nhiều người.
Tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn vừa xảy ra một vụ việc như vậy và công an huyện Bắc Nẵm phải vào cuộc để làm rõ sự thật.
Đây là những nội dung thông tin.
Từ Facebook Oanh Phùng Oanh Phùng đăng tải vào ngày 18 tháng 5 kèm hình ảnh các cháu nhỏ mà theo chủ tài khoản Facebook cho là đã bị bắt cóc.
Với những thông tin hình ảnh như thế, sau hơn một giờ đăng tải đã có 84 lượt chia sẻ khiến nhiều người vô cùng hoang mang.
Nắm bắt được sự việc, công an huyện Bắc Nẵm đã nhanh chóng vào cuộc để tìm chủ nhân Facebook nói trên và làm rõ thực hư vấn đề.
Chỉ trong thời gian ngắn, chủ tài khoản Facebook trên được xác định là Phùng Thị Oanh, trú tại thôn Đông Lèo.
Xã Bộc Bố, huyện Bắc Nẵm.
Theo Bảo Anh, chỉ nghe có thông tin về việc một gia đình đang tìm kiếm 4 em nhỏ bị mất tích.
Nên đã vội vàng đưa thông tin này trên mạng xã hội.
Thấy mấy người phụ nữ thì là khóc, khóc thì là cũng tập trung ở đấy gần 20 người.
Cả đàn ông cả phụ nữ thì hỏi ra mới biết là bảo là thế có bố.
thì là bị có nghĩa là không tìm không thấy từ hôm mười bảy
Nữ thì là bị có nghĩa là không tìm không thấy từ hôm 17 ấy. Mà có hai người đàn ông đấy thì là nhờ chị đăng bài là tìm mấy đứa trẻ này.
Sự thật về bốn em nhỏ có bị bắt cóc hay không đã được cơ quan công an làm rõ.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 5 năm hai nghìn.
Đặng Thị Chíp sinh năm 2004, trú tại Khuổi Lạn, xã Bằng Thành.
Là học sinh trường trung học cơ sở bán chú Bằng Thành đang chăn trâu.
Thì thấy ba em nhỏ cùng xóm gồm Đặng Thị Đao, Triệu Mùi Sành và.
Đặng Thị Đông là học sinh điểm trường Khuổi Lạn thuộc trường tiểu học xã Bằng Thành.
đang chơi ở ven đường.
Chip đã rủ ba em nhỏ đến trường của mình cách đó 7 km để lấy chăn chiếu.
Khi cả bốn đến nơi thì trời đã tối.
Do trường vừa thi xong nên không còn ai, các phòng nghỉ đã khóa cửa.
Chip đã đưa ba em nhỏ lên mái khu nhà bán chú để ngủ qua đêm.
Sáng ngày hôm sau, khi các em nhỏ này xuống vệ sinh cá nhân thì mọi người phát hiện.
Những cái vụ việc này thì chưa từng xảy ra ở trên Pác Nặm, thì hướng xử lý là.
Chúng tôi sẽ củng cố hồ sơ nếu như mà có cái hành vi mà sai sự thật.
Thì chúng tôi phải củng cố xử trí để nhằm giáo dục phòng ngừa chung.
Cũng như là đảm bảo cái dư luận xã hội.
Như vậy, thông tin mà Phùng Thị Oanh đưa lên Facebook cá nhân là nguồn thông tin không chính thống.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Bắc Nẵm đã hoàn tất hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của bản tin, đoàn thanh tra liên ngành công bố quyết định thanh kiểm tra.
Việc điều chỉnh giá bán điện thu tiền điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Thủ tướng Anh công bố thời điểm từ chức sau khi đề xuất mới về Brexit không nhận được sự ủng hộ của nhiều nghị sĩ.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm nay tại xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Cơn mưa kèm theo rông và sét đã tác động đánh trúng vào hai học sinh đang chơi đá bóng trong sân vận động Văn Lâm.
Làm một em học sinh tử vong tại chỗ và một em khác trọng thương, được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Theo đó, nạn nhân bị sét đánh chết tại chỗ được xác định là em Kiều Ngọc Diệp, là học sinh lớp 6 trên 2.
Em bị trọng thương là Kiều Thanh Quốc, là học sinh lớp 6 trên 6, cùng học tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, xã Phước Nam.
Trong những ngày qua thì thời tiết tại rất nhiều địa phương trên cả nước, trong đó có tỉnh Ninh Thuận.
Đều có mưa rông lốc xét và gió giật mạnh. Do vậy, các bậc phụ huynh cần quan tâm quản lý trẻ nhỏ.
Không nên cho trẻ ra đường hoặc là vui chơi bên ngoài để tránh gặp phải tai nạn khi thời tiết bất thường như vụ việc thương tâm nói trên.
Chuyển sang một thông tin khác, vào chiều ngày hôm nay, đại diện Thanh tra Chính phủ phối hợp với Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính công bố quyết định thanh kiểm tra việc điều chỉnh giá bán điện, thu tiền điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Dự kiến trong 35 ngày, đoàn thanh tra sẽ kiểm tra xác minh toàn diện việc chấp hành quy định pháp luật.
Trong việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện từ ngày 20 tháng 3 và phương pháp tính giá thu tiền điện.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Thanh tra Chính phủ chủ trì kiểm tra việc điều chỉnh giá bán điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện.
Kết quả sẽ báo cáo Thủ tướng trong tháng 6 năm.
2019.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Khoản 3 điều 129 dự thảo luật quy định, lực lượng cảnh sát nhân dân có nhiệm vụ bảo đảm trật tự, an toàn, hỗ trợ cơ quan thuế trong quá trình cưỡng chế thuế.
Cho ý kiến về quy định này, đại biểu Nguyễn Hữu Cầu, đoàn Nghệ An cho rằng quy định như trên là không sát với thực tiễn.
Thực tiễn không chỉ có lực lượng cảnh sát nhân dân tham gia mà còn có nhiều lực lượng khác của Công an Nhân dân tham gia.
Hơn nữa, sắp tới lực lượng công an xã chính quy sẽ tham gia nhiều về vấn đề này.
Do vậy, tôi đề nghị thay cụm từ lực lượng cảnh sát nhân dân bằng cụm từ lực lượng công an nhân dân cho phù hợp.
Và viết lại là lực lượng Công an Nhân dân có trách nhiệm đảm bảo trật tự an toàn, hỗ trợ cơ quan quản lý thuế trong quá trình cưỡng chế.
Liên quan đến nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án, tại điều 23 quy định cơ quan điều tra phải thông báo tiến độ kết quả xử lý vụ việc cho cơ quan thuế.
Đại biểu Nguyễn Hữu Cầu cho rằng quy định như vậy sẽ phát sinh hai nhược điểm.
Thứ nhất, cơ quan điều tra phải thông báo tiến độ điều tra cho cơ quan thuế là vi phạm quy định về bảo vệ bí mật nhà nước.
Bởi vậy, theo quy định, vụ án đang trong quá trình điều tra thuộc danh mục bí mật nhà nước của ngành công an.
cơ quan điều tra thuộc danh mục bí mật nhà nước của ngành công an quy định tại thông chư số mười năm hai nghìn mười của bộ trưởng bộ công an
Nhược điểm thứ hai, trong quy định này bỏ sót nhiệm vụ tiếp nhận, xử lý, giải quyết tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Được quy định từ điều 144 1 đến 150 của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2000.
Liên quan đến trách nhiệm của lực lượng công an được quy định tại điểm B khoản 2 điều 15.
Cụ thể, dự thảo luật quy định Bộ Công an.
Có trách nhiệm điều tra tội phạm thuế và xử lý theo quy định của pháp luật tố tụng hình sự.
Đối với các hồ sơ cơ quan quản lý thuế phát hiện hành vi trốn thuế chuyển sang.
Cho ý kiến vào nội dung này, đại biểu Trần Văn Tiến, đoàn Vĩnh Phúc cho rằng.
Quy định như vậy là chưa khái quát và chưa đầy đủ.
Các vụ việc có dấu hiệu tội phạm mà cơ quan thuế phát hiện và chuyển sang cho cơ quan công an.
Không chỉ là trốn thuế mà còn mua bán trái phép hóa đơn, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong hoàn thuế giá trị gia tăng, v.v.
Nếu chỉ quy định như dự thảo thì các vụ việc trốn thuế mà cơ quan quản lý thuế phát hiện.
Chuyển sang cho cơ quan công an mới được điều tra xử lý còn.
Còn các loại vi phạm khác có liên quan đến lĩnh vực thuế có được điều tra không?
Do vậy, đề nghị sửa lại là điều tra tội phạm thuế và xử lý theo quy định.
Của pháp luật tố tụng hình sự.
Đối với các hồ sơ cơ quan quản lý thuế phát hiện hành vi vi phạm.
Về thuế chuyển sang.
Cũng tại phiên thảo luận.
Các vấn đề liên quan đến nhiệm vụ quyền hạn của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các cấp.
Trong việc quản lý thuế, quyền của người nộp thuế.
Quy định về mức tiền phạt chậm nộp đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Cũng trong chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay.
Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Ngay sau đó, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về các dự án luật trên.
Bày tỏ đồng tình với dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Đã bổ sung quy định cán bộ công chức sau khi nghỉ việc, nghỉ hưu.
Vẫn phải chịu trách nhiệm về hành vi vi phạm của mình trong thời gian công tác.
Tuy nhiên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Hoàng Văn Trà.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên.
Cho rằng việc luật hóa cần cụ thể để rõ tính pháp lý của những văn bản.
Mà ngày xưa những người này chịu trách nhiệm khi còn giữ chức vụ. Hiệu trưởng trường đại học ông ký cho tôi cái bằng đại học rồi, bây giờ ông lại bị cách chức hiệu trưởng thì không biết là cái bằng thế nào, ví dụ thế. Thì tôi nghĩ là cái đó phải quy định thôi. Chúng ta không nghĩ là đổi bằng đâu, nhưng ý nói là chúng ta sẽ phải quy định thế nào đó để đảm bảo cái đấy. Cái thứ hai là theo tôi cũng phải nghiên cứu một cái ý mà thực tế nó có này, tức là ông.
Có thể là ông hiệu trưởng ông bị cách chức, nhưng mà cái cách chức sau đó ông không phải chỉ làm hiệu trưởng để ông nghỉ hưu đâu.
Mà ông làm thứ trưởng cơ, hay là ông làm bộ trưởng cơ.
Nhưng mà ông bị cách chức thứ trưởng, cách chức cái hiệu trưởng đấy.
Thì không biết là cái chức thứ trưởng với chức bộ trưởng sau này có thế nào.
Cái đó cũng phải nghiên cứu.
Vì ông không có cấp dưới làm sao có lên được cấp trên.
cái hậu hợp lý là trong thời gian vừa qua chúng ta không xác định
Nhưng mà nó có thể quy định một cái nội dung nào đó để chuyển tiếp.
Bởi vì mình ở đây cái đưa mình đưa vô.
Trong các hình thức kỷ luật công chức ấy, thì nó có là trước đây năm giờ bốn hình thức.
Cái ông mà cái nghỉ việc nghỉ hưu.
Ba hình thức khiển trách, cảnh cáo với mà cái xóa cái tư cách.
Thêm cái ông nghỉ hưu nghỉ việc là xóa tư cách.
Thì tôi nghĩ cái này, cái xóa tư cách thì nó là hình thức cái luật.
Với cái người bây giờ ta không còn nữa.
Có cần thiết phải xóa nữa không? Không cần thiết ta cũng đâu còn.
Nghỉ việc nhưng mà cái hưu rồi.
Nên chính vì vậy tôi cũng đề nghị cái chỗ này.
Là cân nhắc cái việc mà xử lý.
Cũng liên quan đến luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Một trong các nội dung được nhiều đại biểu.
Quan tâm cho ý kiến là chính sách đối với người tài năng.
Được quy định tại điều 6 trong dự thảo luật.
Để mà hiểu về cái tài năng để áp dụng vô cái luật này đó.
Thì phải nêu rõ về cái thế nào là tài năng.
Có định nghĩa rất là cụ thể.
Để các địa phương có cơ sở đó có tiêu chí.
Để mà xác định đó là người có tài năng.
Thì tiêu chí về năng lực hay tiêu chí về bằng cấp.
Hay kết quả nghiên cứu như thế nào là tài năng.
Để trên cơ sở đó các địa phương tổ chức thực hiện.
Cần phải có cái quy định.
Để chúng ta xác định là tiêu chí, tiêu chuẩn.
Của một người có tài năng phục vụ trong công vụ.
Là những cái nội dung gì?
Về đức độ, về tài năng, về có tầm, về có tâm.
Để cho cống hiến như thế nào.
Có khi có tài nhưng mà không có tâm.
Thì cũng không thể nào phục vụ được.
Mà thậm chí là dẫn đến phá hoại và chúng ta phải xử.
Thế thì tôi nghĩ là cái vấn đề tiêu chí.
Đối với người tài năng cũng cần phải thể hiện rõ.
Trong đây để có những cái cơ sở căn cứ.
Thì mới thực hiện được.
Tại phiên thảo luận liên quan đến luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ.
Và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Qua thảo luận.
Có ý kiến đề nghị giảm số lượng.
Hai phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Cấp huyện hiện nay xuống còn.
Một phó chủ tịch ở tất cả.
Các đơn vị hành chính cấp tỉnh, cấp huyện.
Nhằm đảm bảo tính thống nhất đồng bộ.
Về cơ cấu tổ chức Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Cấp huyện trong phạm vi cả nước.
Một số ý kiến đề nghị.
Giữ nguyên số lượng hai phó chủ tịch.
Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Như luật tổ chức chính quyền địa phương hiện hành.
Nhằm đảm bảo cơ cấu thường trực.
Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Đáp ứng việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn.
Của Hội đồng nhân dân trong bối cảnh.
Đẩy mạnh phân quyền phân cấp.
Đối với chính quyền địa phương hiện nay.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đoàn thanh niên cụm thi đua số 1.
Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động phong trào.
Thanh niên Công an Nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, chương trình tình nguyện hè 2019 và chương trình trồng cây nhớ ơn Bác.
Trong đó thống nhất sẽ triển khai.
Thực hiện nhiều chương trình cụ thể.
Thể hiện rõ tinh thần tuổi trẻ lực lượng an ninh.
Tình nguyện vì an ninh Tổ quốc.
Vì hạnh phúc nhân dân.
Xung kích đảm nhận việc mới.
Việc khó, việc đòi hỏi sức trẻ của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội tại cơ sở.
Thực hiện phong trào thanh niên công an nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đoàn thanh niên của 10 đơn vị.
Thuộc cụm thi đua số 1 Bộ Công an.
Đã thống nhất sẽ phối hợp chặt chẽ.
Tham gia các hoạt động xung kích.
Đảm bảo an ninh trật tự trên các địa bàn đóng quân.
Xung kích thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân.
Xây dựng phong cách người thanh niên công an.
Bản lĩnh, kỷ cương, nhân văn, trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ.
Đặc biệt là tình nguyện tăng cường.
Cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Ở địa bàn miền núi vùng sâu vùng xa.
Biên giới hải đảo.
Và các hoạt động tình nguyện chung sức cùng cộng đồng.
Tại buổi lễ.
Chiến dịch thanh niên công an tình nguyện.
hè năm hai nghìn mười chín
Cũng đã được phát động với nhiều nội dung cụ thể.
Thiết thực, tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Lan tỏa trong đoàn viên thanh niên.
Ngay sau lễ phát động.
Đoàn thanh niên cụm thi đua số 1.
Phối hợp cùng các đơn vị sẽ tổ chức ra quân.
Triển khai chương trình trồng cây nhớ ơn Bác.
Với mục tiêu trồng hơn.
Cây xanh tại địa bàn.
Các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Đó là những hoạt động thiết thực.
Thể hiện vai trò sung kích của thanh niên công an nhân dân.
Trên các lĩnh vực.
Đóng góp trí tuệ và sức trẻ.
Phục vụ Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Trong những năm qua.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội trên cả nước.
Đã không ngừng nâng cao chất lượng công tác.
Cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm hướng tới một nền hành chính vì nhân dân phục vụ.
Điển hình là việc đưa cán bộ xuống tận địa bàn.
Hướng dẫn bà con làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân.
Hay phối hợp với ngành bưu điện.
Thực hiện việc chuyển trả chứng minh nhân dân.
Nhanh chóng đến người dân.
Mà công an tỉnh Bắc Kạn đang thực hiện.
Việc làm này không chỉ nhận được sự đồng tình ủng hộ.
Của các tầng lớp nhân dân.
Mà còn góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về cán bộ chiến sĩ công an.
Bộ phận cấp chứng minh nhân dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Cạn.
Không còn tình trạng lộn xộn.
Mòn mỏi chờ đợi như những năm trước.
Nhiều người dân đến xin cấp mới.
Hoặc sửa đổi giấy chứng minh nhân dân.
Đã rất bất ngờ khi thủ tục nhanh gọn.
Thì nhà thì ở Pà Nằm, ở xã Nghi Loan, ở Nậm Vòng, Nghi Loan và Nậm Bắc Kạn.
Thì hôm nay tôi xuống đây làm chứng minh thư thì xuống đây các anh chị ở đây tiếp đón rất là nồng nhiệt, chu đáo. Tôi xuống làm cái chứng minh thư thì thấy thái độ phục vụ của.
là như thế là rất là nhanh chóng
Chứng minh thư trong một thời gian ngắn nhất phải nói là tôi thấy là so với mấy năm trước là như thế là rất là nhanh chóng đấy. Những năm trước đây.
Việc cấp chứng minh nhân dân.
Cho người dân ở Bắc Kạn.
Thực hiện vào ngày cố định.
Tập trung ở phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an các huyện.
Thời gian làm xong thủ tục.
Đến khi nhận chứng minh nhân dân.
Có thể mất vài ngày.
Đồng bào ở các thôn bản xa.
Đến làm thủ tục gặp không ít khó khăn.
Nhất là những người già, đau yếu.
Quyết tâm cải cách thủ tục hành chính.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã có nhiều đổi mới.
Giảm những khâu không cần thiết.
Không còn phù hợp.
Ngay từ đầu năm.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Tăng cái số lượng cái ngày tiếp công dân.
Từ 3 ngày trên một tuần.
Lên 7 ngày trên một tuần.
Và tiếp khách, tiếp công dân đến làm chứng minh nhân dân.
Từ thứ hai đến thứ bảy.
Ngoài ra thì.
từ năm hai nghìn mười bảy
Tổ chức cấp chứng minh nhân dân nhanh.
Cho công dân.
Sau 120 phút là công dân.
Kể từ khi nộp đủ hồ sơ.
Công dân sẽ được nhận chứng minh nhân dân.
Bên cạnh đó.
Công an tỉnh Bắc Kạn còn cấp chứng minh nhân dân.
Tại tổ dân phố thôn bản.
Khi có từ 7 công dân trở lên có nhu cầu.
Đối với đối tượng người già bệnh tật.
Gia đình chính sách.
Khi người dân có yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Đều cử tổ công tác xuống tận nhà.
Làm thủ tục cấp chứng minh nhân dân.
Nhiều người dân sau khi được cấp chứng minh nhân dân.
Đã đủ điều kiện để hưởng.
Một số chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước.
Góp phần ổn định cuộc sống.
Bây giờ gọi bà xuống huyện.
Bà cũng không đi được.
Bây giờ bọn cháu nó lên làm lại.
Lên đến nhà là làm.
Bà là cảm ơn lắm á.
Đối với bộ phận của chúng tôi là trực tiếp.
Tiếp xúc với công dân hàng ngày.
Nên chúng tôi luôn đặt.
Cũng như lãnh đạo đơn vị, chỉ huy đơn vị.
Luôn chỉ đạo chúng tôi là phải.
Có thái độ niềm nở, tận tụy.
Cái nguyên tắc này.
Cũng như là cái chỉ đạo thực hiện này.
Xuyên suốt trong quá trình cấp chứng minh nhân dân.
Và công tác tiếp công dân.
Đến làm chứng minh nhân dân tại trụ sở.
Với tinh thần.
Chưa hết việc là chưa hết giờ.
Giải quyết nhanh gọn, đúng thủ tục.
Của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Người dân đến làm thủ tục đã giảm tâm lý e ngại.
Bớt chi phí và tiết kiệm thời gian.
Không chỉ vậy.
Việc cải cách hành chính trong cấp chứng minh nhân dân.
Đã giúp cho người dân kịp thời có được.
Tấm giấy tờ tùy thân quan trọng.
Giúp cho họ yên tâm trong việc thực hiện.
Các yêu cầu về hành chính.
Và cũng là góp phần giúp các chính quyền.
Quản lý tốt về an ninh trật tự địa phương.